Phiên tranh tụng tòa phúc thẩm vụ thất thoát 800 tỷ đồng của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN khi góp vốn tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank tiếp tục diễn ra sau phần nêu quan điểm luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Được quyền nêu quan điểm trước bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Đinh La Thăng thể hiện sự không đồng tình toàn bộ nội dung kiểm sát viên nêu, vì theo bị cáo này, phần lớn nội dung đó đã nêu tại tòa sơ thẩm trước đây. Đó là nhận định thiếu căn cứ, mang tính buộc tội, quy chụp, không công bằng.
Bị cáo Đinh La Thăng cho rằng hội đồng xét xử phải đặt vào hoàn cảnh vụ án cách đây 10 năm để xem xét và phải thực hiện theo tinh thần cải cách tư pháp, theo nguyên tắc suy đoán vô tội.
Bị cáo này khẳng định việc PVN đầu tư vào.
Bank là đúng chủ trương, đúng pháp luật, được sự đồng ý của Thủ tướng trước khi thực hiện.
Ông Thăng tiếp tục khẳng định, nguyên nhân mất vốn chính là do việc ngân hàng nhà nước mua không đồng.
Viện Kiểm sát cho rằng Ocean Bank mất vốn chỉ là vấn đề thời gian, nhưng không hề có bất kỳ một cơ quan quản lý nhà nước nào cảnh báo Ocean Bank sẽ mất vốn.
Trước đó vào sáng cùng ngày, đại diện Viện Kiểm sát mở đầu phần tranh luận bằng quan điểm đề nghị tòa tuyên y án đối với ông Đinh La Thăng, cựu chủ tịch Hội đồng thành viên PVN cùng đồng phạm.